Tuy nhiên càng về chiều thì nhiệt độ sẽ càng giảm nhanh, đến tối và đêm thì nền nhiệt toàn Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 20 độ.
Thậm chí là ở khu vực vùng núi, nhiệt độ chỉ khoảng từ 14 đến 16 độ, vùng núi cao nhiệt độ còn thấp hơn và trời khá là rét buốt.
Không khí lạnh cũng tác động xuống cả khu vực miền Trung, dự báo đến khoảng chiều và tối mai, không khí lạnh tràn xuống mang theo gió đông bắc mạnh.
Khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh sẽ có mưa rào và rông, trời chuyển rét.
Sau đó đến tối và đêm thì vùng mưa rông sẽ mở rộng xuống cả khu vực các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị và Thừa Thiên Huế.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong ngày hôm nay không chịu tác động của khí lạnh.
Nên thời tiết vẫn khá là ổn định, trời không mưa, ban ngày trời nắng và nhiệt độ tiếp tục dao động ở mức từ 30 đến 32 độ.
Còn với Nam Bộ và Tây Nguyên, thời tiết vẫn chưa có nhiều biến động, trời nắng ráo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên giao động ở mức từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường, trong ngày hôm nay gió trên các vùng biển phía Bắc sẽ mạnh dần lên.
Cụ thể ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay sẽ có gió mạnh dần lên mức cấp 6, sau tăng lên mức cấp 7, giật tới cấp 8.
Mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống chỉ còn 4 đến 10 km.
Trong khi đó ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cũng có gió đông bắc mạnh tới mức cấp 7 và còn có thể có gió giật tới cấp 9.
Nên sóng biển cao trong khoảng từ 3 đến 4 mét khiến cho biển động mạnh.
Vì thế mà bà con ngư dân cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.